Trước diễn biến bất thường của cơn bão số 7, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đã trực tiếp về Hải Phòng chỉ đạo công tác phòng chống.
Sau khi đi kiểm tra công tác chuẩn bị phòng chống bão tại khu vực cảng cá Mắt Rồng, huyện Thủy Nguyên.
Và tình hình về công tác phòng chống bão số 7 trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao thành phố Hải Phòng nói chung và huyện Thủy Nguyên nói riêng.
Đã chỉ đạo các lực lượng chủ động trong công tác ứng phó với bão số 7, đặc biệt là việc kiểm đếm.
Và đưa hơn 3 phương tiện tàu thuyền, lồng bè nuôi trồng thủy sản vào nơi tránh trú an toàn.
Đồng thời huy động hơn 20 người, trong đó có 1 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Tập trung thu hoạch hơn 22.900 hectare lúa mùa, chiếm 60% diện tích lúa.
Nhằm giảm thiệt hại do mưa bão có thể gây ra.
Vực đảo Cát Bà là cũng phải đưa người dân vào trong bờ, không được để ngoài.
Vấn đề thứ ba là tập trung để sơ tán những cái khu vực mà sung yếu.
Mà có thể xảy ra bão lớn nhưng mà những công trình không an toàn cho người dân.
Đặc biệt là những người dân mà ở những cái công trình nhà ở nó chất lượng kém.
Cùng với đó thì đề nghị các đồng chí tập trung để giằng chống nhà cửa.
Giằng chống những công trình xây dựng, những tháp cẩu không được để nó bị đổ khi mà có bão đến.
Cùng với đó thì đề nghị tập trung để cắt xén, tỉa cây cối rồi các công trình hạ tầng.
Đặc biệt là cái hệ thống điện, đảm bảo điện thông suốt cho việc sản xuất sinh hoạt.
Cũng như là trong cái lúc mà có mưa bão thì phải đảm bảo điện, rồi thông tin truyền thông.
Để đảm bảo đủ khả năng để chỉ huy cũng như là.
Phó thủ tướng yêu cầu cấp ủy, chính quyền và các lực lượng liên quan huy động toàn bộ tàu thuyền.
Và các khu vực tránh trú an toàn, di rời dân ra khỏi các tròi canh nuôi trồng thủy sản.
Trên các tàu thuyền về nơi trú ẩn an toàn, nhất là khu vực Cát Hải, Đồ Sơn.
Tăng cường các lực lượng lao động để giúp dân thu hoạch lúa, trăng chống nhà cửa.
Và các công trình xây dựng khác, chủ động di dân ra khỏi vùng nguy hiểm trước 22 giờ đêm ngày 18 tháng 10.
Chú ý tiêu nước đệm trên hệ thống thủy lợi nhằm tránh ngập úng, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ.
Theo phương châm 4 tại chỗ và bảo đảm an ninh trật tự, an toàn trên địa bàn trước, trong.
Và sau thời gian bão đổ bộ, bảo đảm giữ vững thông tin liên lạc và an toàn hệ thống điện.